Để chủ động phòng chống dịch bệnh COVID-19, ngành chức năng tp Hcm đang khẩn trương kiểm tra.
Ra soát tình trạng lưu trú của công dân, nhất là trường hợp trở về từ vùng dịch.
Và người nước ngoài nhập cư trái phép vào địa bàn.
Khu vực phường 17 và phường 19 quận Bình Thạnh, tiếp giáp quận 1, có hàng loạt nhà hàng.
Quán ăn, dịch vụ khách sạn luôn thu hút khá đông khách nước ngoài.
Trước diễn biến khó lường của dịch Covid-19, công tác kiểm tra, rà soát lưu trú.
Được công an địa bàn triển khai liên tục.
Công an phường cũng phối hợp với ủy ban phường đi tổ chức các đoàn để đi nhắc nhở các quán.
Việc trang bị sát khuẩn hoặc là đo nhiệt độ để làm giảm cái nguy cơ gây bệnh.
Rà soát được những nhân khẩu nào có nguy cơ để tiến tới là cách ly.
Đi tận ngõ, gõ tận nhà là phương châm được tất cả lực lượng quản lý địa bàn khu dân cư.
Tại tp hcm ráo riết thực hiện, nhằm sớm phát hiện, ngăn chặn kịp thời nguy cơ dịch lây lan.

đi tận ngõ gõ tận nhà là phương châm được tất cả lực lượng quản lý địa bàn khu dân cư